Ngày 29 tháng 10, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Trung tâm Thương mại Tổng hợp Lotte Mart.
Ban Chỉ huy quân sự quận Gò Vấp, Công an quận Phú Nhuận, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ PC07 Công an tp Hồ Chí Minh.
Và các đơn vị có liên quan đã tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại Trung tâm Thương mại Tổng hợp Lotte Mart.
Hơn 75 cán bộ, chiến sĩ của các đơn vị sử dụng 3 xe chỉ huy, 7 xe chữa cháy, 2 xe thang, 3 xe chuyên dùng chở phương tiện.
Và 6 máy bơm chữa cháy, phối hợp với khoảng 200 người, gồm lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ và khách hàng đang mua sắm tại đây.
Tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại Trung tâm Thương mại Tổng hợp Lotte Mart.
Trong quá trình thực tập thực binh, các đơn vị kịp thời huy động lực lượng, phương tiện tại chỗ để tổ chức thoát nạn, tìm kiếm cứu nạn.
Triển khai chữa cháy ban đầu và di chuyển các chất dễ cháy, tài sản ra khu vực tập kết.
Bên cạnh đó, phương án thực tập thực binh đã huy động sức mạnh tổng hợp của các đơn vị công an quận.
Ban chỉ huy quân sự quận, Hội chữ thập đỏ quận, Bệnh viện, Điện lực quận Gò Vấp.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, cứu nạn cứu hộ, sơ cấp cứu nạn nhân tại hiện trường.
Và phân luồng giao thông phục vụ công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.